hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Của Tổng thống Hoa Kỳ về biến đổi khí hậu. Tại buổi tiếp, Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định bảo vệ môi trường, ứng phó với biến đổi khí hậu là quan điểm xuyên suốt của Đảng, Nhà nước Việt Nam và đã được triển khai mạnh mẽ trong các cơ quan, tổ chức, đơn vị và người dân từ nhiều năm qua.
Sau hội nghị lần thứ 26, các bên tham gia Công ước khung của Liên Hợp Quốc về biến đổi khí hậu COP26, Việt Nam đang thể hiện những cam kết mạnh mẽ về chống biến đổi khí hậu và có những bước đi rất cụ thể nhằm khẩn trương, quyết liệt triển khai thực hiện các cam kết của mình.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị phía Hoa Kỳ tăng cường trao đổi kinh nghiệm, chuyển giao công nghệ, đầu tư vào các dự án năng lượng sạch tại Việt Nam, hỗ trợ Việt Nam trong ứng phó với biến đổi khí hậu, đồng thời tăng cường hợp tác trong các lĩnh vực, trong đó có hợp tác ứng phó với biến đổi khí hậu, bảo đảm an ninh môi trường, phòng chống tội phạm về môi trường.
Trân trọng cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp, đặc phái viên John Kerry khẳng định quan hệ song phương hai nước Hoa Kỳ Việt Nam đang trên đà phát triển tốt đẹp trong nhiều lĩnh vực. Thời gian tới, Hoa Kỳ sẽ tăng cường trao đổi và thúc đẩy hợp tác với Việt Nam trong lĩnh vực này nhằm hiện thực hóa các mục tiêu lớn mà lãnh đạo hai nước đã đề ra tại hội nghị COP26.
Sáng nay mùng 5 tháng 9, Đại tướng, Giáo sư Tiến sĩ Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã tới dự và đánh trống.
sáng nay năm tháng chín đại tướng giáo sư tiến sĩ tô lâm ủy viên bộ chính trị bộ trưởng bộ công an đã tới dự và đánh trông
Các trường Công an Nhân dân. Được giao nhiệm vụ đào tạo văn hóa trung học phổ thông cho học sinh người dân tộc thiểu số trong toàn quốc và học sinh quốc tế để tạo nguồn tuyển vào các học viện trường Công an Nhân dân và các trường đại học khác theo quy chế, hiệp định, kế hoạch hợp tác của nhà nước và Bộ Công an Việt Nam. Năm học.
2021-2022, dù gặp nhiều khó khăn do ảnh hưởng của dịch Covid-19, nhưng tập thể trường Văn hóa đã đoàn kết hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ năm học.
Trường Văn Hóa là một trong 12 trường trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên có kết quả học sinh thi tốt nghiệp trung học phổ thông đạt tỷ lệ 100%.
Nhà trường đặc biệt chú trọng công tác quản lý giáo dục học viên, học sinh quốc tế Lào, Campuchia, tạo mọi điều kiện thuận lợi để các em học tập, rèn luyện. Năm học mới.
2022-2023, trường Văn hóa đón 260 học sinh nhập học.
Nhà trường đề ra mục tiêu tiếp tục đổi mới phương pháp dạy học, thực hiện tốt chương trình giáo dục phổ thông.
Nâng cao chất lượng giáo dục toàn diện, giáo dục mũi nhọn.
Tại lễ khai giảng, Ngài Đại sứ đặc mệnh toàn quyền nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào tại Việt Nam đánh giá cao kết quả hợp tác giữa Bộ Công an hai nước Việt Nam Lào.
Đặc biệt là trong công tác đào tạo nguồn nhân lực.
Đánh giá cao sự chỉ đạo sát sao của Bộ Công an, chính quyền tỉnh Thái Nguyên trong giai đoạn dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp.
Đã giúp nhà trường đạt được mục tiêu kép vừa đảm bảo chất lượng giáo dục và đảm bảo an toàn sức khỏe cho học viên.
Phát biểu nhấn mạnh những nhiệm vụ trọng tâm trong năm học 2022-2023, Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu trường Văn hóa tập trung đổi mới nội dung, phương pháp.
Lấy người học làm trung tâm, thực hiện nghiêm túc công tác kiểm tra đánh giá, quản lý học sinh, quan tâm giáo dục học sinh về ý thức kỷ luật.
Quan tâm bồi dưỡng để các em phấn đấu sớm trở thành đảng viên.
Nhà trường cũng cần có kế hoạch quan tâm đào tạo đội ngũ giáo viên đảm bảo tính kế thừa và phát triển.
bộ trưởng tô lâm yêu cầu trường văn hóa tập trung đổi mới nội dung phương pháp lấy người học làm trung tâm đổi mới nội dung phương pháp

nhân dịp này bộ trưởng tô lâm đã trao bốn mươi bộ máy vi tính và một trăm linh hộp bánh trung thu tặng trường văn hóa
Huy truyền thống tôn sư trọng đạo, tinh thần hiếu học, phấn đấu giành nhiều thành tích cao trong năm học 2022-2023. Nhân dịp này, Bộ trưởng Tô Lâm đã trao 40 bộ máy vi tính và 100 hộp bánh trung thu tặng trường văn hóa. Chiều nay tại Hà Nội, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã dự lễ công bố các quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an.
Về công tác cán bộ tại Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội, Bộ Công an.
Tại buổi lễ, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đã trao quyết định nghỉ chờ hưởng chế độ hưu trí kể từ ngày 1 tháng 9 năm 2022 của Bộ trưởng Bộ Công an.
Đối với Trung tướng Tô Văn Huệ, Cục trưởng Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội.
Trao quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về điều động Đại tá Nguyễn Quốc Hùng, Giám đốc Công an tỉnh Hà Nam.
Đến nhận công tác và giữ chức vụ Cục trưởng Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội kể từ ngày 1 tháng.
Đồng thời thông báo quyết định điều động và bổ nhiệm Đại tá Tô Anh Dũng, Phó Cục trưởng Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội.
Đến nhận công tác và giữ chức vụ Giám đốc Công an tỉnh Hà Nam.
Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc ghi nhận và đánh giá cao đóng góp cống hiến của Trung tướng Tô Văn Huệ.
Trong suốt 43 năm công tác trong lực lượng công an nhân dân.
Đặc biệt là trong hơn 2 năm qua, lực lượng cảnh sát quản lý hành chính và cá nhân đồng chí Trung tướng Tô Văn Huệ.
Đã hoàn thành thực hiện dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và dự án sản xuất, cấp và quản lý căn cước công dân.
Từng bước triển khai thực hiện đề án 06.
Mong muốn Trung tướng Tô Văn Huệ dù nghỉ công tác vẫn tiếp tục theo dõi, tham gia ý kiến trong công tác công an.
Đồng chí Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc cũng đề nghị Đại tá Nguyễn Quốc Hùng trên cương vị công tác mới.
Tiếp tục phát huy kinh nghiệm cùng tập thể Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội, xây dựng đơn vị đoàn kết thống nhất.
Nhấn mạnh nhiều nhiệm vụ trọng tâm từ nay đến cuối năm, nhất là việc thực hiện giai đoạn 2, thực hiện đề án 06.
Thứ trưởng đề nghị đồng chí tân cục trưởng phải bám sát lộ trình, nhận thức đúng về vai trò trách nhiệm của cơ quan thường trực.
Đảm bảo thống nhất ba yếu tố về pháp luật, bảo mật và niềm tin trong quá trình đảm bảo mục tiêu, lộ trình và chất lượng thực hiện đề án 06.
Đồng thời, lực lượng quản lý hành chính phải đi đầu trong thực hiện dịch vụ công trực tuyến, góp phần trong quá trình chuyển đổi số quốc gia thời gian tới.
Sáng nay, đoàn công tác của Bộ Công an do Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã đến làm việc với Công an thành phố Hà Nội về xây dựng công an phường điển hình kiểu mẫu về an ninh trật tự và văn minh đô thị.
Sau hơn một năm triển khai xây dựng, địa bàn phường Điện Biên đã có sự chuyển biến tốt về an ninh trật tự, tạo sự yên tâm và tin tưởng của nhân dân.
Cảnh quan đô thị trở nên văn minh hơn.
Phường Điện Biên.
Đã đạt được 21 trên 22 tiêu chí về xây dựng công an phường điển hình, kiểu mẫu về an ninh trật tự và văn minh đô thị.
Phát biểu kết luận buổi làm việc, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đánh giá cao sự quan tâm chỉ đạo của cấp ủy, chính quyền địa phương.
Sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị sau khi có chủ trương về thí điểm xây dựng công an phường điển hình kiểu mẫu về an ninh trật tự và văn minh đô thị.
Và ghi nhận những kết quả tích cực đạt được trong thời gian qua.
Thời gian tới, để tiếp tục hoàn thiện các tiêu chí.
Xây dựng công an phường Điện Biên điển hình kiểu mẫu về an ninh trật tự và văn minh đô thị.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng yêu cầu các đơn vị phối hợp rà soát về cơ sở pháp lý để tiếp nhận, cải tạo.
Sớm bàn giao trụ sở làm việc mới của công an phường Điện Biên tại phố Lê Trực.
Xem xét quy hoạch, bố trí các bãi đỗ xe trên địa bàn phường.
Đồng chí Thứ trưởng đề nghị Công an thành phố Hà Nội cần nghiên cứu, tham mưu lãnh đạo bộ.
Có kế hoạch triển khai, rà soát, lựa chọn, nhân rộng xây dựng công an phường điển hình kiểu mẫu.
Về an ninh trật tự và văn minh đô thị trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Nhân dịp kỷ niệm 120 năm ngày sinh đồng chí Lê Hồng Phong, ngày 6 tháng 9 năm 1902, ngày 6 tháng 9 năm 2000.
Vào chiều ngày hôm nay, đoàn đại biểu Công an tỉnh Nghệ An đã tổ chức lễ dâng hoa, dâng hương.
Tưởng niệm đồng chí Tổng Bí thư Lê Hồng Phong tại nhà lưu niệm.
Thuộc xã Hưng Thông, huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An.
Tại nhà lưu niệm, đoàn đại biểu đã thành kính dâng hoa dâng hương tưởng niệm cố Tổng Bí thư Lê Hồng Phong.
Người học trò xuất sắc của Chủ tịch Hồ Chí Minh, người con ưu tú của quê hương Nghệ An.
Đồng chí là một tấm gương sáng, hiến dâng trọn đời cho sự nghiệp cách mạng của Đảng, của nhân dân.
Từ lúc lớn lên cho đến lúc hy sinh, đồng chí luôn đặt lợi ích của cách mạng lên trên lợi ích của cuộc sống riêng và hạnh phúc gia đình.
Bầu nhiệt huyết và trái tim cộng sản của đồng chí luôn luôn dành cho Đảng và nhân dân.
Tấm gương chiến đấu kiên cường và sự hy sinh lẫm liệt của đồng chí vì độc lập dân tộc và lý tưởng cộng sản.
Sống mãi trong trái tim các thế hệ người Việt Nam chúng ta.
Học tập, noi theo tấm gương đạo đức cách mạng của đồng chí Lê Hồng Phong, cán bộ chiến sĩ công an Nghệ An.
Nguyện không ngừng rèn luyện đạo đức cách mạng, nâng cao bản lĩnh chính trị, sẵn sàng chiến đấu.
Hy sinh vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc cho nhân dân. Thưa quý vị, tảo hôn, hôn nhân cận huyết thống hay tổ chức các đám tang còn rườm rà kéo dài tốn kém. Đây là một trong những tập tục lạc hậu vẫn còn được duy trì trong một số dân tộc sinh sống trên địa bàn tỉnh Hà Giang. Và với quyết tâm xóa bỏ hủ tục, phong tục tập quán lạc hậu, các cấp ủy chính quyền tỉnh Hà Giang đã và đang thực hiện nhiều giải pháp. Trong đó việc
Xây dựng các mô hình ngay từ các thôn bản trên địa bàn cơ sở đã và đang định hướng cho người đồng bào vùng cao.
Từng bước thay đổi suy nghĩ và cách làm, hướng tới xây dựng nếp sống văn minh trong nhân dân.
Và ngay sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Là huyện nằm ở phía tây nam của tỉnh Hà Giang, Quang Bình có đông đồng bào dân tộc sinh sống.
Xác định việc bài trừ tiến tới xóa bỏ hủ tục lạc hậu là sự thay cũ đổi mới.
Thời gian qua, những hoạt động tuyên truyền như thế này.
Trở thành công việc thường xuyên của ban vận động ở mỗi thôn.
Tất cả với phương châm không ngại khó, phải nói để cho người dân hiểu, tin và làm theo.
Cán bộ đi tuyên truyền đấy thì tôi cũng nhận thức của tôi cũng hiểu về cái phần không nên kết hôn cận huyết thống và không được tảo hôn.
Chúng tôi đã tổ chức hội thảo hay là gặp mặt các đồng chí cán bộ.
Của xã và mời huyện đến dự để họp bàn thống nhất lấy ý kiến cần loại bỏ những hủ tục nào của từng dân tộc trên địa bàn thị trấn.
Sau đó thì tuyên truyền với các tổ chức nghỉ hơi là tuyên truyền để nhân dân hiểu được và cùng nhau thực hiện.
Mới đây, thôn Mi Bắc đã thành lập câu lạc bộ phòng chống tảo hôn, hôn nhân cận huyết thống, bạo lực gia đình.
Thành viên đều là những người có uy tín trong cộng đồng.
Và hoạt động gắn bó với nhau theo nguyên tắc tự nguyện.
Với trách nhiệm tuyên truyền vận động người thân, gia đình và dòng họ mình thực hiện nghiêm túc chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước, đặc biệt là luật hôn nhân và gia đình. Trước đây thì.